Thưa quý vị.
Những thành tích rực rỡ của học sinh giỏi Việt Nam tại các kỳ thi Olympic khu vực và thế giới.
Đã tác động tích cực đến việc dạy và học, thúc đẩy phong trào thi đua dạy tốt học tốt.
Trong các nhà trường phổ thông, nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện.
Kích thích ý chí vươn lên đỉnh cao trong học tập rèn luyện.
Thực hiện mục tiêu giáo dục nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Thành tích của các em học sinh đã trở thành động lực cổ vũ khích lệ nhà trường.
Và các thầy cô giáo quyết tâm thực hiện tốt hơn nữa lời dạy của Bác.
Trong công tác bồi dưỡng nhân tài cho đất nước.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong 5 năm gần đây.
Kết quả thi Olympic khu vực và quốc tế của các đoàn học sinh giỏi Việt Nam.
Nhìn chung đều đạt cao, trong đó có nhiều học sinh xuất sắc đoạt hai huy chương vàng.
Trong 2 năm liền dự thi hoặc đạt điểm cao nhất trong kỳ thi Olympic quốc tế.
Nó như là một sự đền đáp và.
Nó được ghi nhận bởi rất nhiều người ạ, và đặc biệt đấy là những cái dịp như thế này ạ.
Nó nhắc nhở em là thực ra bản thân mình còn phải cần cố gắng hơn nữa.
Nó có ý nghĩa là khích lệ tinh thần học tập bọn em là trong tương lai.
Phải luôn luôn cố gắng nỗ lực để có thể làm trở thành những công dân có ích cho xã hội.
Và để tạo ra thêm nhiều thành quả khác hơn, giúp cho đất nước Việt Nam.
Ngày càng giàu đẹp và vươn tới các cường quốc Nam Châu.
Thành tích của các đội tuyển Việt Nam tham dự Olympic quốc tế và khu vực.
Liên tục có những chuyển biến.
Tiến bộ trong các năm từ năm 2013 đến nay theo hướng năm sau cao hơn năm trước.
Một số đội tuyển có thành tích ổn định, đoạt nhiều giải cao.
Xếp hạng cao trong các kỳ thi như đội tuyển toán, hóa, vật lý và tin học.
Tình trạng số học sinh đoạt giải không ổn định, số huy chương vàng và huy chương bạc.
Chiếm tỷ lệ thấp.
Nhiều môn không có huy chương vàng trong nhiều năm, từ năm 2011 trở về trước.
Như sinh học, tin học đã được khắc phục.
Thành tích của các em học sinh đã trở thành động lực cổ vũ.
Nhà trường và các thầy cô giáo tâm huyết thực hiện tốt hơn nữa lời dạy của Bác.
Trong công tác bồi dưỡng nhân tài cho đất nước.
nhiều môn không có huy chương vàng trong nhiều năm từ năm hai nghìn mười một trở về trước
Khi học sinh mà các em đã có đam mê thì các em sẽ tự.
Tìm tòi cũng như là có những cái cách khác nhau để vượt qua khó khăn và đạt được những cái đỉnh cao. Và bản.
Thân em thì rất là.
nhiều môn không có huy chương vàng trong nhiều năm từ năm hai nghìn mười một trở về trước

Trong quá trình giảng dạy thì từng bước từng bước, cái tư duy của em được nâng dần lên.
Và đặc biệt thì em rất là say mê.
Trong thời gian vừa rồi thì đã quan tâm đầu tư về cơ sở vật chất.
Cũng như về nhân lực, nguồn nhân lực chất lượng cao đối với trường, đặc biệt là học sinh.
Nên cái vấn đề mà đầu tư có trọng điểm thì chất lượng học sinh sẽ đạt cái hiệu quả cao.
Kết quả dự thi Olympic khu vực và quốc tế với thành tích vượt trội trong những năm gần đây.
Cho thấy Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xác định đúng hướng đi trên lộ trình đổi mới căn bản và toàn diện.
Đồng thời tác động to lớn đến giáo viên, học sinh và toàn thể xã hội.
Trong nỗ lực thực hiện mục tiêu đào tạo, bồi dưỡng nhân tài cho đất nước.
Khẳng định vị trí của Việt Nam trên đấu trường trí tuệ quốc tế.